Trong những ngày cuối tuần, một số địa phương ở phía Bắc đã xảy ra tình trạng nắng nóng, nhiều nơi lên đến 35 độ C.
Và theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trong 1 đến 2 ngày tới, nhiệt độ tại các tỉnh Bắc Bộ sẽ giảm nhẹ.
Sáng sớm có lúc mưa nhỏ và sương mù, trưa chiều hửng nắng.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 31 đến 34 độ C ở phía Tây Bắc Bộ, 28 đến 31 độ C ở phía Đông Bắc Bộ.
Khoảng đêm ngày mùng 7, ngày mùng 8 tháng 3 sẽ có một đợt không khí lạnh mạnh tràn xuống nước ta gây ra mưa, mưa rào và dông cho các tỉnh Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mưa do không khí lạnh sẽ chấm dứt nhanh trong ngày mùng 10 tháng 3 và thời tiết Bắc Bộ chuyển sang khô ráo, rét về đêm và ban ngày có nắng.
Không khí lạnh sẽ khiến cho các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trở rét, vùng núi có nơi rét đậm trong ngày mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 3, các tỉnh Trung Trung Bộ trở lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất trong đợt rét tới ở Bắc Bộ có khả năng xuất hiện trong đêm ngày 9 tháng 3, có thể xuống mức 15 đến 18 độ ở vùng đồng bằng và 12 đến 15 độ ở vùng núi và dưới 12 độ ở vùng núi cao.